Tại khu công nghiệp Kim Thành, tỉnh Lào Cai đã khai mạc hội chợ nông nghiệp và sản phẩm ô cốp khu vực phía Bắc năm hai nghìn.
Hội chợ có quy mô 318 gian hàng đến từ 32 tỉnh thành trong cả nước, trưng bày các sản phẩm nông lâm thủy sản chất lượng cao tiêu biểu của các địa phương.
Đây cũng là hoạt động hỗ trợ chương trình mỗi xã phường một sản phẩm, tạo cơ hội cho các tỉnh thành phố quảng bá giới thiệu về tiềm năng thế mạnh trong lĩnh vực nông nghiệp và chương trình xây dựng nông thôn mới.
Đồng thời là dịp để các doanh nghiệp sản xuất xúc tiến thương mại tìm kiếm bạn hàng, tiêu thụ các sản phẩm của địa phương, từ đó góp phần thúc đẩy phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, sản xuất theo hướng hữu cơ, từng bước hình thành và phát triển các chuỗi giá trị nông sản bền vững. Hội chợ diễn ra đến hết ngày 26 tháng 10.